Từ đầu tháng 2 đến nay, lần đầu tiên chính quyền tỉnh Lạng Sơn và phía Quảng Tây Trung Quốc.
Triển khai thí điểm xuất khẩu nông sản qua ga đường sắt Đồng Đăng.
Qua đó góp phần tháo gỡ khó khăn cho xuất khẩu hàng hóa, đặc biệt là nông sản qua các cửa khẩu đường bộ.
Theo Chi cục Hải quan ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn.
Đầu tháng 2 đến nay đã có 33 toa hàng, tổng trọng lượng 600 tấn nông sản thí điểm xuất khẩu.
Là thanh long quả tươi từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Là quy trình khép kín nên công tác kiểm dịch luôn được bảo đảm triệt để. Cái thời kỳ tất cả các lực lượng ban ngành đang phòng chống dịch bệnh thì việc xuất khẩu được cái mặt hàng nông sản qua cửa khẩu đường sắt quốc tế Đồng Đăng đã tạo ra một cái giai đoạn mới, mở ra những cái thuận lợi cho các doanh nghiệp ở trong nước để xuất khẩu.
Để làm tốt việc này, lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn đã yêu cầu các cơ quan hữu quan trao đổi.
Hội đàm với phía Trung Quốc để thống nhất thông quan hàng hóa qua ga Đồng Đăng.
Cùng với đó.
Là chủ động thông tin và tuyên truyền đến cộng đồng doanh nghiệp để phía các doanh nghiệp nắm rõ tình hình.
Từ đó chuyển hướng sang thực hiện xuất nhập hàng hóa qua cửa khẩu đường sắt.
Việc mà chúng ta cho cái hàng hóa nông sản xuất khẩu qua đường sắt là một trong những biện pháp tối ưu nhất.
Và hiệu quả nhất và nhanh chóng nhất, cũng như là chúng ta phòng chống được cái dịch bệnh tốt nhất.
Và ở đây sẽ là mở ra một cái giải pháp tốt nhất cho cái hàng hóa nông sản của cả nước.
Khi chúng ta có thể là vận chuyển từ các cái tỉnh miền Nam, miền Trung, miền Bắc để qua ga đường sắt.
Không phải vận chuyển đến cửa khẩu đường bộ.
Cùng với xuất khẩu qua cửa khẩu đường bộ, việc xuất khẩu qua đường sắt được tỉnh Lạng Sơn thí điểm là hướng đi mới.
Mở ra cơ hội để các mặt hàng nông sản nước ta sớm được xuất khẩu sang Trung Quốc.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang tạo ra nhiều khó khăn trong thông thương.